Xin chào quý vị và các bạn. Mở đầu bản tin là thông tin tiếp theo về cơn bão trên Biển Đông, cơn bão số 3.
Vào hồi 10 giờ hôm nay, vị trí tâm bão số 3 ở trên vùng biển phía bắc của Bắc Biển Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 15, giật trên cấp 17, di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Tốc độ khoảng 10 km một giờ. Dự báo từ nay cho đến ngày 5 tháng 9, bão di chuyển quanh khu vực phía Bắc.
Và Tây Bắc của Bắc Biển Đông với cường độ giảm dần.
Chuyển sang thời tiết ở trên đất liền, trong thời đoạn 3 ngày tới, thời tiết ở phía Đông Bắc Bộ sẽ có nắng giáo.
Hầu như không mưa nên nhìn chung khá thuận lợi để người dân nghỉ lễ trong dịp mùng 2 tháng 9.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mùng 2 và mùng 3 tháng 9 là từ 32 đến 35 độ, có nơi là trên 35 độ, sau đó giảm nhẹ khoảng 1 độ.
Phía Tây Bắc Bộ cũng có trạng thái thời tiết chủ đạo là không mưa, ngày nắng nhiều trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Buổi trưa thời tiết khá oi bức với nhiệt độ cao nhất phổ biến là 32 ba mươi năm độ.
Riêng Tây Bắc có nơi cao hơn.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong 3 ngày tới, thời tiết gần như tương đồng với các tỉnh Bắc Bộ.
Phổ biến đêm không mưa, ngày nắng với nhiệt độ là từ 32 đến 35 độ, có nơi nắng nóng với mức nhiệt từ 35 đến 37 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ có phần dịu hơn, có mưa rào và rông rải rác về chiều tối.
Cục bộ có điểm mưa rông với lượng khá, ban ngày trời vẫn có nắng với mức nhiệt trưa chiều trong 3 ngày tới không quá mức là 35 độ.
Đến với khu vực Tây Nguyên, trong dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 sẽ có mưa nhiều nơi, cục bộ có điểm có mưa vừa mưa to, xảy ra nhiều về chiều và tối.
Nên người dân cần phải lưu ý đề phòng ngập úng.
Ban ngày có nắng gián đoạn, trời mát mẻ với nhiệt độ cao nhất là 27 ba mươi độ.
Nam Bộ cũng có mưa nhiều nơi từ nay đến ngày bốn tháng 9, cục bộ có mưa vừa mưa to về chiều tối, có thể gây ra ngập úng ở vùng trũng thấp.
Ban ngày nhiệt độ sẽ không quá cao, đạt mức là từ 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn lúc trưa chiều.